Thưa quý vị và các bạn, hậu quả của đợt lũ lịch sử cho đến hiện tại vẫn chưa thể thống kê hết.
Theo báo cáo của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Đến nay, các hình thái thiên tai cực đoan do mưa bão đã làm 235 người thiệt mạng và mất tích.
Vâng thưa quý vị, tuy nhiên có một điều chắc chắn là bản lĩnh kiên cường sẽ giúp cho người dân miền Trung hồi sinh cuộc sống mới.
Thế nhưng nỗi đau của những người ở lại thì không có gì có thể xóa nhòa.

Thiên nhiên thì vốn khắc nghiệt, mưa lũ chẳng những cuốn trôi tất thảy hoa màu, đồ đạc, mà còn cuốn đi bao kiếp người.
Biết bao nhiêu số phận bị vùi chôn mãi dưới lớp đất, bao nhiêu con người bị lũ nhấn chìm dưới tầng nước thăm thẳm.
Đã gần một tháng sau cái ngày định mệnh khiến gia đình anh Đức, chị Thơm ở Thanh Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình mất đi hai người con trai.